Những giải pháp khác để hỗ trợ công tác phòng chống dịch cũng vừa được đưa ra.
Đơn cử như chốt chặn kiểm tra y tế phòng chống dịch COVID-19 tại khu vực cửa ngõ tp hcm.
Vừa đưa vào sử dụng camera ảnh nhiệt.
Như vậy là nhiều người sẽ được đo thân nhiệt cùng một lúc, giúp tiết kiệm thời gian, sức người, sức của.
Chỉ mất chưa đến 5 giây, toàn bộ người trên phương tiện ô tô đã được kiểm tra thân nhiệt theo đúng quy định.
Camera quét qua từng người, lập tức hiển thị thân nhiệt của người đó.
Với thiết bị này, giúp rút ngắn thời gian kiểm tra y tế so với cách đo thân nhiệt từng người đang triển khai phổ biến hiện nay.
Camera ảnh nhiệt lần đầu tiên được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đưa vào sử dụng.
Tại chốt chặn kiểm tra y tế trên quốc lộ 1, khu vực cầu Đồng Nai.
Thời gian đo chỉ vài giây, hiển thị thời gian thực, giảm thời gian xếp hàng và không chạm trực tiếp vào người.
Với những ưu điểm này, tới đây Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố sẽ phổ biến thiết bị camera ảnh nhiệt.
Tại nhiều chốt chặn kiểm tra y tế khác trên địa bàn.